Xin chào quý vị và các bạn, sáng hôm nay thời tiết trên cả nước có nắng nhẹ đến vừa phải, nhiệt độ không quá 34 độ, khá dịu mát, ít mưa, thuận lợi cho lễ khai giảng năm học mới.
Dự báo trong ngày mai, mưa sẽ có xuống giảm dần ở khu vực Bắc Bộ, ban ngày trời có nắng, cường độ không mạnh, nhưng ở vùng đồng bằng trưa chiều sẽ có cảm giác oi nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Tại Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 31 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ban ngày có nơi có nắng nóng, nhiệt độ cao nhất phổ biến là 32 ba mươi năm độ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Trong 24 giờ tới tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ liên tục có mưa rào và rông ở nhiều nơi, có nơi mưa to đến rất to về chiều và đêm.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Còn Nam Bộ là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Thưa quý vị, theo Ủy ban Nhân dân huyện Lắk, do ảnh hưởng của mưa lớn từ đầu tháng 9 đến trưa ngày 4 tháng 9, trên địa bàn huyện Lắk có hơn 666 hecta lúa nước bị ngập lụt và 5 hecta nuôi trồng thủy sản ở xã Đắk Nguê bị ảnh hưởng.
Để ứng phó với mưa lớn cục bộ kéo dài trong nhiều ngày tại Tây Nguyên và Nam Bộ, các cơ quan chức năng cần phải thường xuyên nắm cơ sở để theo dõi, chỉ đạo giải pháp phòng chống lũ kịp thời.
Đối với vùng ngập sâu hay có nguy cơ sạt lở đất thì chủ động di rời người dân đến nơi an toàn.
Ở trên biển, hầu khắp khu vực Biển Đông phổ biến có mưa rào và rông rải rác.
Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, giật cấp 6, biển động.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày có nắng, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.